Xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang ba đối tượng gồm Giàng Xeo Tú, chú tại huyện Đắk Long, Dương Văn Phương và Giàng A Ký.